Sản xuất trở lại an toàn. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cũng nhấn mạnh, sau ngày 21 tháng 9, thành phố dự kiến sẽ cơ bản cho các công trình xây dựng hoạt động trở lại với các điều kiện cụ thể để đảm bảo an toàn, vì thế phải chủ động các phương án phòng chống dịch.
Các khu vực điểm đỏ sẽ không được xây dựng hoặc đang triển khai xây dựng mà có F0 thì phải dừng.
Thông tin tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, kể từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu Hà Nội giãn cách xã hội để phòng dịch, trung bình ghi nhận có trên 71 ca mắc mới mỗi ngày.
Đến đợt giãn cách thứ tư chỉ còn trung bình 25 27 ca mỗi ngày.
Đến nay, 93% tổng số người dân từ 19 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi một.
Gần 70% toàn dân số thành phố đã được tiêm vaccine ít nhất một mũi.
Trong chiến dịch vừa qua, thành phố đã xét nghiệm diện rộng trên 4 triệu người để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã giảm từ 50% xuống còn 10%.
Sau đó, thành phố tập trung xét nghiệm cho nguy cơ rất cao.
Xét nghiệm có trọng tâm, trọng điểm.
Còn các vùng khác xử lý linh hoạt.
Phó Chủ tịch Ubnd thành phố cho biết, từ các mốc thời gian của từng loại vaccine.
Thành phố sẽ tiếp tục triển khai, đảm bảo sẽ tiêm vaccine mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Dự kiến hoàn thành trong tháng 11 năm 2020.
Đây là điều kiện quan trọng để thực hiện mục tiêu kép.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Sở Y tế quan tâm nâng cao lực lượng cho trạm y tế.
Gắn với trạng thái trạm y tế lưu động như là vệ tinh của y tế cơ sở.
Về ổ dịch tại tổ 4 của phường Việt Hưng, tại cuộc họp, đại diện quận Long Biên cho biết.
Tính từ ngày 18 tháng 9 đến nay, ghi nhận tổng số 12 trường hợp f.
Đến nay, quận đã cho rà soát lại toàn bộ các khu vực có các trường hợp liên quan đến f.
Tiến hành khoanh vùng, phun khử khuẩn cũng như lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho khoảng hơn 4.000 người.
Tại khu vực này và dự kiến vào ngày 20 tháng 9 sẽ có kết quả.
Đại diện quận Thanh Xuân cũng cho biết tình hình ổ dịch tại ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi.
Đến nay đã cơ bản được kiểm soát.
Hiện nay tại khu vực này chỉ còn khoảng 100 người.
Chủ yếu là người già và mắc bệnh không thể di chuyển đi cách ly được.
Vì thế, quận đã tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ hai ngõ này 2 đến 3 ngày một lần để bảo đảm phòng chống dịch.
Cùng với đó, quận đang xây dựng kế hoạch để dự kiến.
Từ ngày 28 tháng 9 tới đây sẽ đón toàn bộ người dân đang cách ly tập trung.
Ở ký túc xá trường đại học FPT, khu công nghệ cao Hòa Lạc, huyện Thạch Thất trở về.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn cũng nêu rõ.
Kể từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu Hà Nội giãn cách xã hội để phòng dịch.
Trung bình ghi nhận có 71,2 ca mắc mới mỗi ngày.
Đến đợt giãn cách thứ tư này chỉ còn trung bình 25 27 ca mỗi ngày.
Đến ngày 19 tháng 9, dự kiến cũng khoảng dưới 15 ca.
Thành phố cũng đạt mốc đến ngày 15 tháng 9, trên 93% người trên 18 tuổi tiêm mũi 1.
Gần 70% toàn dân số đã được tiêm vaccine.
Qua chiến dịch thần tốc vừa qua.
Thành phố đã xét nghiệm diện rộng trên 4 triệu người để phát hiện ca f.
Và tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã giảm xuống còn 10%.
Sau đó, thành phố đã điều chỉnh xét nghiệm theo hướng có trọng điểm.
Đúng đối tượng, khu vực nguy cơ.
Ông Dương Đức Tuấn thông tin, từ các mốc thời gian của từng loại vaccine.
Thành phố sẽ tiếp tục triển khai, đảm bảo sẽ tiêm vaccine mũi hai.
Cho người dân từ 18 tuổi trở lên hoàn thành dự kiến trong tháng 11 năm 2021.
Ông Tuấn nhấn mạnh, đây là điều kiện quan trọng để thực hiện mục tiêu kép.
Ngoài ra, ông Tuấn cho rằng kinh nghiệm thực tế cho thấy.
Việc nới lỏng phải đi kèm với kiểm soát chặt chẽ.
Thành phố sẽ tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thủ đô.
Hà Nội cũng báo cáo thủ tướng để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Để phối hợp quản lý người ra vào thủ đô.
Các quận huyện thị xã chủ động xây dựng các phương án phòng chống dịch.
Sau ngày 21 tháng 9 theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Trong đó, các địa phương cần chú trọng triển khai việc quét mã QR.
Cùng với đó, các quận huyện cần chú trọng các phương án bảo đảm phòng chống dịch.
Cho các phương tiện đường bộ, đường hàng không về thành phố.
Với các trường học được trưng dụng làm nơi cách ly.
Phải tiến hành các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Để sẵn sàng đón học sinh quay trở lại học tập.
Tiếp đó, Bộ Y tế đề nghị các địa phương quyết định nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc thực hiện có lộ trình và hạ cấp độ nguy cơ từng bước chắc chắn.
Bộ Y tế ra công điện khẩn quán triệt công tác xét nghiệm.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã ký công văn số 14.
Gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các tỉnh thành phố.
Trong công điện, ông Nguyễn Thanh Long đề nghị các tỉnh thành phố.
Khẩn trương triển khai các chỉ đạo, kết luận của Chính phủ, Thủ tướng.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế tại công điện số 14.
Ban hành vào ngày 15 tháng 9 trước đó.
Về xét nghiệm và một số biện pháp phòng chống dịch khi giãn cách xã hội.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Cần phổ biến đến tất cả các quận, huyện, xã, phường, thị trấn.
Tập trung thực hiện tại những địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Các địa phương phải thường xuyên kiểm tra, giám sát để phát hiện sớm kịp thời.
Chấn chỉnh các hạn chế vướng mắc còn tồn tại.
Công điện của Bộ Y tế cũng nêu rõ trên cơ sở kết quả thực hiện.
Các địa phương quyết định việc nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc thực hiện có lộ trình và hạ dần cấp độ nguy cơ từng bước chắc chắn.
Tại những địa bàn nguy cơ vùng vàng và bình thường mới vùng xanh.
Các đơn vị thực hiện việc xét nghiệm với nhóm, địa điểm nguy cơ.
Để kịp thời điều chỉnh phù hợp biện pháp phòng chống dịch.
Trước đó, trong công điện số 1409, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố.
Khi thực hiện giãn cách xã hội phải xác định được phạm vi, quy mô giãn cách.
Nguyên tắc là ở phạm vi nhỏ nhất, hẹp nhất có thể như thôn, xóm, tổ ấp, khu phố.
Mạnh thần tốc xét nghiệm là then chốt, quan trọng nhằm sớm kiểm soát dịch.
Đối với các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, tức là vùng đỏ, vùng cam.
Địa phương phải xét nghiệm toàn bộ người dân trên địa bàn 3 lần trong 7 ngày.
Ưu tiên sử dụng xét nghiệm kháng nguyên nhanh để phát hiện f.
Nhằm cách ly nguồn lây nhiễm và điều trị kịp thời.
Các đơn vị có thể kết hợp xét nghiệm kháng nguyên nhanh và xét nghiệm real time PCR.
Các địa bàn còn lại thực hiện xét nghiệm từ 5 đến 7 ngày một lần.
Gộp mẫu theo điều kiện thực tiễn, theo hộ gia đình, phòng ở và các hộ liền kề.
Khi xét nghiệm real time PCR, các cơ sở phải đảm bảo trả kết quả trong thời gian 12 giờ.
Thực hiện xét nghiệm dứt điểm theo từng địa bàn và đảm bảo không để lây nhiễm chéo khi thực hiện lấy mẫu.
Các địa phương tập trung lực lượng lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Chia nhỏ điểm lấy mẫu, tổ chức nhiều đội lấy mẫu.
Việc lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh có thể được thực hiện bởi tình nguyện viên hoặc người dân.
Khẩn trương điều động lực lượng ở các địa bàn đang ở mức bình thường mới.
Để tập trung hỗ trợ lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Trong công điện ngày 15 tháng 9, Bộ Y tế cũng đã nhấn mạnh các tỉnh thành phải thực hiện liên tục.
Việc đánh giá nguy cơ để quyết định việc giãn cách và nới lỏng giãn cách.
Việc nới lỏng giãn cách phải thực hiện từng bước, chắc chắn.
Và phải tiếp tục xét nghiệm tầm soát theo hướng dẫn của Bộ Y tế.